Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi. Thưa quý vị, Cục Hàng không Việt Nam vừa có công điện gửi các đơn vị liên quan chủ động phòng chống ứng phó áp thấp nhiệt đới.
Trong đó, 5 cảng hàng không gồm Vân Đồn, Cát Bi, Nội Bài, Thọ Xuân, Vinh dự kiến bị ảnh hưởng. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khả năng bão không ảnh hưởng đến nước ta. Tuy nhiên, hoàn lưu bão số 1 cũng kết hợp với gió mùa Tây Nam gây thời tiết xấu trên nhiều vùng biển ở nước ta.
Trung tâm Tư vấn Bão khu vực do Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế chỉ định cùng Cục Hàng không Việt Nam.
vẫn gấp rút chuẩn bị công tác ứng phó với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Các cảng hàng không dự kiến trong khu vực ảnh hưởng gần, gió giật, gió mạnh, gió rông mạnh là Vân Đồn, Cát Bi.
Các cảng hàng không có thể bị ảnh hưởng hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, mưa lớn gió mạnh, gồm Nội Bài, Thọ Xuân, Vinh.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, đảm bảo an toàn hoạt động bay, người và tài sản tại các cảng hàng không.
Hạn chế tối đa tác động tiêu cực đến khai thác bay.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam chỉ đạo các cơ sở cung cấp dịch vụ khí tượng hàng không liên tục.
Theo dõi tình hình thời tiết trong khu vực trách nhiệm, cập nhật các bản tin dự báo, cảnh báo.
Các cảng hàng không, hãng hàng không cùng các cơ sở cung cấp dịch vụ đảm bảo hoạt động bay.
Có trách nhiệm theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới.
Có phương án điều chỉnh kế hoạch bay hoặc thay đổi lịch bay cho phù hợp.
Tại một số địa phương có ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới và đảm bảo tuyệt đối hoạt động bay.
Đồng thời, cập nhật đầy đủ thông tin khí tượng từ các cơ sở khí tượng hàng không liên quan.
và căn cứ tình hình thực tế để triển khai các hành động ứng phó cần thiết.
Giảm thiểu tác động đến khai thác, đảm bảo an toàn hoạt động bay.
Bảo vệ người và tài sản của đơn vị trước thiên tai.
Cục Hàng không cũng yêu cầu các đơn vị triển khai phương án phòng chống mưa bão.
Các biện pháp phòng chống ngập úng, khơi thông dòng chảy trong cảng hàng không.
Sân bay, bảo vệ các công trình, phương tiện, thiết bị tại cảng hàng không.
Hạn chế ảnh hưởng do mưa bão gây ra đến mức thấp nhất.
Và nhanh chóng ổn định mọi hoạt động hàng không phục vụ các nhu cầu của hành khách.
Các cảng hàng không giám sát công tác triển khai các nội dung ứng phó.
Tại các cảng hàng không liên quan, đảm bảo liên lạc thông suốt với Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan đơn vị liên quan.
Trong phạm vi trách nhiệm để triển khai ứng phó trong mọi tình huống.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, trái ngược với những kỳ vọng ban đầu, năm.
2024 tiếp tục trên đà trở thành năm nóng kỷ lục.
Các đại dương ấm lên, băng ở Nam Cực chưa bao giờ mỏng hơn.
Và hiện tượng thời tiết khắc nghiệt xảy ra ở mọi châu lục.
Đó là thực tế đang hiển hiện trên bề mặt trái đất.
Chứ không chỉ dừng lại ở lời cảnh báo của giới chuyên gia.
Gần đây nhất, báo cáo của Trung tâm Khí hậu thuộc Liên đoàn Chữ thập đỏ.
Và trăng lưỡi liềm quốc tế công bố ngày 28 tháng 5 cho thấy.
Biến đổi khí hậu đã gây ra trung bình thêm 26 ngày nắng nóng cực độ trên thế giới trong 12 tháng qua.
Cách đây không lâu, dữ liệu từ cơ quan khí hậu của Liên minh châu Âu Copernicus.
Cũng đã chỉ rõ tình trạng nắng nóng bất thường trên toàn cầu tiếp tục lan rộng.
Thế giới đã trải qua đợt nắng nóng kỷ lục vào tháng 4 năm nay.
Copernicus nhấn mạnh, nhiệt độ tháng 4 năm 2024 ấm hơn 1,58 độ C.
So với trung bình ước tính ở thời kỳ tiền công nghiệp.
Cùng thời gian này, nhiệt độ đại dương toàn cầu cũng ghi nhận mức nhiệt kỷ lục.
Khi nhiệt độ bề mặt đại dương đạt 21,04 độ C, mức cao nhất trong tháng 4.
Trong khi đó, Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc tế Mỹ NOAA cho biết.
Hầu hết các bang ở New Mexico và Utah, cùng với nhiều vùng ở ba bang Arizona, Texas và Colorado.
Có nguy cơ cao nhất 60 70% chứng kiến nhiệt độ mùa hè cao hơn mức trung bình.
Ngoài ra, toàn bộ vùng đông bắc nước Mỹ, từ bang Maine xuống bang Pennsylvania và New Jersey.
Cũng như một vùng rộng lớn từ bang Louisiana đến bang Arizona, Washington và Idaho.
Có từ 40 đến 50% khả năng trải qua nền nhiệt cao hơn mức trung bình từ tháng 6 đến hết tháng 8.
Bang Texas đã phải hứng chịu hàng loạt trận mưa bão, lốc xoáy, lũ lụt chưa từng có và nhiệt độ cao kỷ lục.
Đầu tháng 5, nhiệt độ tại đây cũng đã tăng vọt.
Tình hình tương tự tại khu vực châu Á khi thời tiết nắng nóng bất thường liên tục tiếp diễn từ tháng 4 năm nay.
Nhiều khu vực của Philippines chứng kiến mức nhiệt tăng mạnh lên đến 47 48 độ C.
Thái Lan cũng trải qua một đợt nắng nóng kéo dài hàng tuần, khi nhiệt độ ở tỉnh Lampang ở phía Bắc ở mức 44,6 độ C.
Cơ quan khí tượng, khí hậu và địa vật.
Lý Indonesia cũng cho rằng hoạt động bất thường của khí quyển là một trong những nguyên nhân khiến Indonesia phải hứng chịu nắng nóng trong những ngày qua.
Ấn Độ cũng đã trải qua một trong những đợt nắng nóng gay gắt nhất trong lịch sử, với nhiệt độ duy trì ở mức cao trong những ngày qua tại nhiều khu vực.
Các bang phía đông như Andhra Pradesh, Bihar, Tây Bengal và Odisha đặc biệt phải chịu ảnh hưởng nặng nề khi nhiệt độ liên tục lập các mốc cao kỷ lục mới.
Ngày 29 tháng 5, trạm đo thời tiết tự động ở khu vực Mungeshpur phía bắc Delhi.
Ghi nhận nhiệt độ lên đến 52,9 độ C.
Các vùng của Tây Phi và khu vực phía Tây Sahel cũng đã phải trải qua đợt nắng nóng như thiêu đốt vào cuối tháng 3 và đầu tháng 4 vừa qua.
Theo nghiên cứu, nhiệt độ nóng nhất được ghi nhận vào ngày 3 tháng 4 tại Mali với 48,5 độ.
Nhiệt độ ở các vùng của Burkina Faso cũng lên tới 45 độ C.
Theo nhà sử học thời tiết Massimiliano Herrera, người theo dõi nhiệt độ kỷ lục trên khắp thế giới.
Đây là nhiệt độ tháng 4 nóng nhất từng được ghi nhận ở châu Âu.
Nắng nóng cực độ cũng thiêu đốt nhiều vùng ở Niger, Nigeria, Benin, Togo, Gahan, Cote d'Ivoire.
Các đợt nắng nóng trên biển thì đã bao phủ gần 1/3 các đại dương toàn cầu.
Đến cuối năm 2023, hơn 90% các đại dương đều trải qua tình trạng nắng nóng cao điểm.
Trong khi đó, các sông băng quan trọng trên toàn thế giới đang bị mất băng nhiều nhất.
Kể từ khi Tổ chức Khí tượng Thế giới bắt đầu thu thập dữ liệu vào năm 1997.
Riêng các sông băng Alpine ở châu Âu, chỉ trong 2 năm qua cũng đã mất 10% khối lượng băng còn lại.
Băng trên biển Nam Cực cũng đã ở mức thấp chưa từng thấy.
Tình trạng ấm lên của các đại dương và tan chảy ở các sông băng, thềm băng.
đã khiến mực nước biển năm ngoái dâng lên đến mức cao nhất.
Kể từ khi chúng ta bắt đầu theo dõi mực nước biển bằng vệ tinh từ năm 1997.
WMO cũng nhấn mạnh rằng, trung bình trong thập kỷ qua,
Từ năm 2014 đến năm 2023, mực nước biển đã dâng cao gấp hai tốc độ.
Trong thập kỷ theo dõi đầu tiên.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay.
Và sáng ngày mai mùng 2 tháng 6.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Bắc đến Đông Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió Bắc đến Đông Bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Tây Nguyên có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin của một số tỉnh thành phố trên cả nước.